Thưa quý vị, trong lúc dịch bệnh ở nhiều tỉnh miền Tây chừng lại.
Thì hai tỉnh Sóc Trăng và Cà Mau lại vượt lên dẫn đầu số ca mắc Covid-19 trong khu vực.
Theo Sở Y tế tỉnh Cà Mau, tính từ đợt dịch lần thứ tư đến ngày 1 tháng 10.
Tỉnh Cà Mau chỉ ghi nhận 369 ca, là một trong những địa phương.
Có số ca mắc Covid 19 thấp nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, từ sau ngày 1 tháng 10 đến nay, số ca mắc của tỉnh Cà Mau.
Nhanh chóng vượt qua mức 1.000 ca.
Cụ thể đến ngày 16 tháng 10, tỉnh Cà Mau ghi nhận 1.122 ca.
Chủ yếu là người từ các tỉnh vùng dịch trở về.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay có hơn 30.000 người từ các tỉnh về Cà Mau tránh dịch.
Tương tự tại Sóc Trăng đến nay đã có khoảng 40 người.
Về từ tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Trong số này có nhiều người mắc Covid-19, đẩy số ca mắc mới của tỉnh này tăng mạnh.
Trong những ngày qua, mỗi ngày Sóc Trăng ghi nhận gần 200 ca mắc mới.
Có hôm lên đến 271 ca.
Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, tính đến ngày 16 tháng 10.
Sóc Trăng có 3.338 ca mắc covid mười chín.
Ở 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.